Đông trong 3 đến 5 ngày tới, thời tiết và tình trạng biển diễn biến phức tạp.
Còn áp thấp nhiệt đới ở phía Bắc đang có xu hướng di chuyển vào trong khu vực Biển Đông.
Khả năng những ngày tới áp thấp nhiệt đới sẽ còn có thể mạnh lên thành bão.
Nên khu vực Bắc Biển Đông sẽ có gió mạnh và sóng lớn, gây nguy hiểm cho hoạt động của tàu thuyền.
Ngoài ra do ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam, vùng biển giữa và Nam Biển Đông.
Vùng biển từ Bình Thuận cho tới Cà Mau sẽ tiếp tục có mưa rông.
Và đề phòng lốc xoáy và gió giật mạnh có thể xảy ra trong cơn rông.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.